Vị và các bạn đã theo dõi kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất của Bộ Y tế về tình hình dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay, thời gian tới để đảm bảo đưa đón người dân về quê an toàn chu đáo nhất.
Bộ Tư lệnh thành phố sẽ chủ động phối hợp với các địa phương mà người dân muốn về để tổ chức đưa đón an toàn nhất.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Tp hcm đề nghị người dân có nhu cầu về quê.
Hãy liên hệ với tổ dân phố, ubnd phường, xã, thị trấn nơi mình đang tạm trú để đăng ký.
Chiều ngày 5 tháng 10, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã có tâm thư gửi đồng bào.
Những người có mong muốn rời thành phố để về quê hương.
Bộ Tư lệnh tp hcm cho biết sẽ tham gia đưa người dân tại thành phố có nhu cầu về quê.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Tp hcm đề nghị người dân có nhu cầu về quê.
Hãy liên hệ với tổ dân phố, ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn nơi mình đang tạm trú để đăng ký.
Khi có số lượng và địa điểm địa phương nơi về của người dân.
Bộ Tư lệnh thành phố sẽ phối hợp với các địa phương để tổ chức đón tiếp.
Trước khi đưa người dân lên đường về quê.
Cơ quan chức năng của thành phố sẽ tổ chức xét nghiệm, khám sức khỏe để đảm bảo an toàn.
Trường hợp người dân cần được hướng dẫn thêm có thể gọi đường dây nóng để cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm.
Thông tin qua số 069 652 401 và 02.
Bộ Tư lệnh tp hcm thông tin.
Theo tâm thư, những ngày qua, hình ảnh bà con, cô bác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ồ ạt đổ xô về quê ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, miền Trung, Tây Nguyên và các tỉnh phía Bắc.
Ngay khi thành phố vừa nới lỏng giãn cách xã hội trong đêm ngày 30 tháng 9.
Đã khiến cho toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố không khỏi xót xa, thương cảm.
dù thời gian qua thành phố hồ chí minh đã đưa người dân về quê
thành phố đã có đợt hỗ trợ cho bà con
Và khi nới lỏng giãn cách, thành phố đã trân trọng kính mời bà con, cô bác ở lại.
Nhằm ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, đã có nhiều bà con, cô bác về quê vì nhiều lý do khác nhau.
Như điều kiện kinh tế, tiền trọ, gánh nặng mưu sinh.
Và cũng có thể muốn về bên gia đình để chăm sóc con cái, cha mẹ lớn tuổi.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm rất thấu hiểu.
Dù với bất kỳ lý do gì, đây cũng là nguyện vọng chính đáng của đồng bào.
Mấy ngày qua, các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể và cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố.
Đã chủ động phối hợp với chính quyền và lực lượng vũ trang các tỉnh hỗ trợ bà con, cô bác về quê an toàn.
Hiện nay và trong thời gian tới để đảm bảo đưa đón bà con cô bác về quê an toàn chú đáo nhất.
Được sự nhất trí của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 và chỉ đạo của Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Tư lệnh Tp hcm và các đoàn thể của thành phố.
Sẽ chủ động phối hợp với các địa phương mà bà con cô bác muốn về.
Để tổ chức đưa đón, đảm bảo an toàn nhất cho người về và nhân dân ở quê hương.
Do đó, bà con cô bác có nhu cầu về quê hãy liên hệ với tổ dân phố, ubnd phường, xã, thị trấn.
Nơi mình đang tạm trú tại thành phố để đăng ký.
Khi có số lượng và địa điểm địa phương nơi về của bà con.
Bộ Tư lệnh thành phố sẽ phối hợp với các địa phương.
Để tổ chức đón tiếp bà con, cô bác.
Trước khi đưa bà con cô bác lên đường về quê.
Các cơ quan chức năng của thành phố sẽ tổ chức xét nghiệm, khám sức khỏe cho bà con, cô bác.
Sau khi kiểm tra sức khỏe, Bộ Tư lệnh thành phố sẽ cử cán bộ, chiến sĩ đi cùng.
Và đảm bảo phương tiện chở bà con cô bác về quê hương theo nguyện vọng.
Trong lúc khó khăn, hoạn nạn này, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Thành phố rất mong muốn được chia sẻ và được đồng hành với đồng bào trên chặng đường về quê hương.
Kính mong bà con cô bác hãy cùng đoàn kết, cùng phối hợp.
Để những chuyến xe trở về quê hương trọn vẹn nghĩa tình.
Nếu bà con cô bác cần được hướng dẫn thêm, xin vui lòng gọi số điện thoại đường dây nóng.

Để cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm thông tin cho bà con cô bác.
Tâm thư của Bộ Tư lệnh Tp hcm nêu.
Hôm nay ngày 5 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai đã.
Hỗ trợ, hướng dẫn cho hơn 10.000 người dân đang sinh sống tại tỉnh này.
Được trở về quê nhà tại các tỉnh Tây Nguyên, Đắk Lắc, Lâm Đồng, Gia Lai.
và các tỉnh miền Tây, miền Trung.
Nâng tổng số lên trên 30 người dân.
Được Đồng Nai hỗ trợ trở về trong 5 ngày đầu tháng 10 năm 2021.
Cụ thể, sáng ngày 5 tháng 10, tại sân vận động tỉnh Đồng Nai thuộc thành phố Biên Hòa.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức hướng dẫn cho hai nhóm người dân.
Về quê các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung.
Buổi chiều tiếp tục hướng dẫn người dân các tỉnh miền Tây.
Các quy định đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đây là đợt tỉnh Đồng Nai hỗ trợ cho người dân về quê với quy mô lớn.
Lực lượng chức năng chuẩn bị sẵn thức ăn, nước uống cho bà con trên suốt chặng hành trình về.
Các công dân được xét nghiệm sars cov hai âm tính trước khi lên đường về quê.
Nhiều người dân cho biết họ mong muốn được về quê bởi người thân, cha mẹ, con cái.
Vào thăm gia đình nhưng thời gian qua bị kẹt lại do dịch covid mười chín.
Muốn con cái về quê để được đi học.
Công nhân có đời sống khó khăn có thu nhập nhưng chi tiêu nhiều, về quê nghỉ ngơi.
Sau tiếng loa phóng thanh của lãnh đạo công an tỉnh gửi lời chúc bà con sức khỏe, an toàn trên đường về quê.
Khi ổn định thì nhanh chóng trở lại Đồng Nai làm việc sinh sống.
Người dân vỗ tay mừng vui, họ vẫy tay chào phấn khởi đoàn xe dẫn đường của giao thông.
Đặt vấn đề tỉnh Đồng Nai hiện có nhiều doanh nghiệp bắt đầu mở cửa hoạt động trở lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh động viên người dân ở lại cùng làm việc với các doanh nghiệp.
Tại sao người dân lại muốn trở về quê?
Anh Ngô Thành Tân, quê Bình Định cho biết.
Tôi phải chờ mẹ ra về quê, rồi tôi sẽ quay trở lại Đồng Nai trong vài hôm tới để kịp làm việc cùng công ty.
Còn chị Nguyễn Thị Thu Ngày, quê ở Tiền Giang nói.
Tôi làm nghề buôn bán nhỏ ở chợ Hóa An.
Do dịch Covid-19 chợ ngưng hoạt động, tôi không có thu nhập, ở nhà trọ cùng ba con nhỏ.
Hoàn cảnh khó khăn quá nên tôi về quê một thời gian rồi tính tiếp.
Có thể đợi khi nào chợ hoạt động trở lại, tôi mới lên lại Đồng Nai.
Trước đó ngày 4 tháng 10, tại cuộc họp giao ban với các thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Với các địa phương trong tỉnh Đồng Nai.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai nhìn nhận nếu tiếp tục diễn ra di dân thì sẽ thiếu hụt lao động sản xuất.
Do đó cần nhanh chóng nới lỏng hoạt động sản xuất, tạo công an việc làm cho công nhân.
Lo lắng về tình trạng di dân, thiếu hụt lao động trong thời gian tới khi nhà máy hoạt động sản xuất trở lại.
Ông Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng.
Mấu chốt hiện nay là phải có kế hoạch nhanh chóng đưa các nhà máy trở lại hoạt động, giải quyết việc làm cho công nhân.
Khi có việc làm, có thu nhập thì công nhân sẽ không về quê nữa mà sẽ tiếp tục ở lại an tâm sản xuất.
Trong những ngày đầu tháng 10, các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đã tiếp nhận hàng trăm ngàn người hồi hương.
Áp lực đè lên công tác y tế, khu cách ly, chăm sóc sức khỏe cho người dân là không hề nhỏ.
Đáng lo ngại hơn, hàng trăm F cũng được bóc tách ra khỏi dòng người trở về quê hương.
Nhiều địa phương đang lâm vào thế khó.
Tính đến ngày 5 tháng 10, An Giang đã tiếp nhận hơn 35 công nhân về quê.
Tỉnh đã chưng dụng các cơ sở giáo dục để làm điểm cách ly tập trung nhưng hiện cũng đã hết chỗ.
Trước tình hình này, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã họp khẩn tìm cách giải quyết và thống nhất quan điểm tổ chức tiếp nhận công dân tự phát về quê.
Và lập ban tổ chức tiếp nhận công dân An Giang ngoài tỉnh về địa phương để đảm bảo việc tổ chức được thuận tiện, an toàn, trật tự, tuân thủ quy định phòng dịch.
Các địa phương trong tỉnh.
Chủ động bố trí các khu vực tiếp nhận ban đầu, rộng rãi, thông thoáng, sàng lọc, xét nghiệm, phân loại theo nguy cơ, tiến hành tổ chức cách ly theo đúng quy định.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho biết.
Với số lượng người dân về đông và liên tục như trên, tỉnh đã đưa về các địa phương phân nửa và đang tiếp tục tránh dồn ứ vào một điểm quá lâu.
Đối với việc khoanh vùng sàng lọc tỉnh An Giang cũng gặp nhiều khó khăn vì số lượng quá đông.
Trang thiết bị y tế phục vụ cho công tác test nhanh cũng đã dần cạn kiệt, phải kiến nghị chính phủ hỗ trợ.
Cũng theo ông Nguyễn Thanh Bình, các khu cách ly địa phương đang quá tải, tỉnh đang xem xét hướng cách ly tại nhà.
Tỉnh đang cố gắng từng ngày từng giờ để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như trong cộng đồng, ông Nguyễn Thanh Bình cho hay.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Đến thời điểm này, tỉnh đã tiếp nhận hơn 30 người dân về quê và con số này chưa dừng lại.
Tỉnh vẫn tiếp nhận người dân về quê, không phải ngừng.
Nhưng chúng tôi mong bà con hãy giãn cách thời gian ra để tỉnh có thời gian chuẩn bị để chăm lo cho bà con tốt hơn.
Bà con trở về, tỉnh phải chăm lo cho tốt. Những trường hợp khó khăn, tỉnh sẽ lo đủ.
Ông Trần Văn Lâu nói và cho biết.
Trong số người về quê đã test nhanh ra hơn 100 f, nếu xét nghiệm PCR, con số này có thể cao hơn.
Khi dòng người được phân tán về các địa phương trong tỉnh để cách ly sẽ đe dọa đến những vùng xanh mà tỉnh đã cố gắng bảo vệ.
Trong tình hình dịch đang dần được kiểm soát, Đồng Tháp cũng đã tiếp nhận gần 20.000 người dân về quê tự phát.
Về vấn đề này, ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu.
Các địa phương kích hoạt lại hệ thống phòng chống dịch, nhất là khu cách ly, thiết bị y tế, thuốc phục vụ điều trị.
Xây dựng phương án để có sự chuẩn bị tốt nhất cho mọi tình huống.
Công an tỉnh tiếp tục thực hiện nhiệm vụ đưa các đoàn người dân về đến địa phương.
Các tiểu ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh hướng dẫn huyện, thành phố tổ chức xét nghiệm.
Cách ly đảm bảo an toàn, tránh lây lan dịch.
Bên cạnh đó, Đồng Tháp yêu cầu tăng cường tuyên truyền về công tác tiếp nhận, quản lý người về từ vùng dịch.
Để bà con hiểu, chia sẻ, đồng thời vận động người dân chủ động tố giác trường hợp từ vùng dịch tự ý về gia đình.
Để có biện pháp xử lý theo quy định, tiếp tục quản lý chặt chẽ địa bàn, không để phát sinh ổ dịch ngoài cộng đồng.
Từ đó góp phần giữ vững những kết quả đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh trong thời gian qua.
Ở Kiên Giang, tỉnh này cũng đã đón trên 20.000 người về quê tự phát.
Ông Đỗ Thanh Bình, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã chỉ đạo lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt lập danh sách đưa bà con về các huyện, thành phố.
Sau đó, chính quyền địa phương sẽ tổ chức test nhanh, những người có kết quả âm tính thì đưa về cách ly tại nhà.
Tại Cà Mau, tỉnh cũng đã tiếp nhận trên 10 người về quê.
Trong những ngày qua, địa phương này ghi nhận 25 ca dương tính SARS-CoV-2 sau khi test nhanh 1.000 người đầu tiên.
Đây là con số đáng quan tâm vì trước khi dòng người hồi hương tràn về, địa phương này đã chuẩn bị tinh thần bước vào giai đoạn bình thường mới.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc F đã điều trị khỏi không quá 6 tháng.
Sau khi test nhanh âm tính thì thực hiện cách ly tại nhà trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine sau khi xét nghiệm âm tính sẽ cho cách ly tại nhà.
Và xét nghiệm định kỳ theo quy định trong vòng mười bốn ngày.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo